Ngày 16 tháng 4, lãnh đạo công ty Post Travel and Events đã trao 500 bộ bảo hộ y tế và 500 bộ thuốc sát trùng cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Sóc Trăng.
Đây là phần vật chất y tế do Văn phòng Báo Nhân dân tại Sóc Trăng vận động doanh nghiệp tài trợ nhằm chia sẻ khó khăn trong phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Sóc Trăng.
Bác sĩ Trần Văn Khải, Phó Giám đốc Sở Y tế, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Sóc Trăng đã cảm ơn công ty Bosch Travel and Events.
Và cho đây là hành động kịp thời góp phần giải quyết khó khăn cho địa phương.